Các giải pháp mà Liên minh châu Âu EU đang nỗ lực tìm kiếm nhằm giải quyết cuộc xung đột tại Ukraine đã không phát huy hiệu quả.
Và cuộc xung đột này chỉ có thể chấm dứt thông qua một lệnh ngừng bắn.
Đây là tuyên bố mới đây của Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjártó khi trả lời phỏng vấn trên kênh truyền hình CVT TV của Thụy Điển.
Ngoại trưởng Hungary nhấn mạnh mục tiêu đầu tiên là phải đạt được một thỏa thuận ngừng bắn.
Theo ông, việc EU áp đặt 10 gói trừng phạt chống Nga không những không giúp tiến gần đến một giải pháp chấm dứt xung đột mà còn đang gây tổn hại cho chính liên minh này.
Cuộc xung đột Nga-Ukraine đã bước sang năm thứ hai và gây ra những hậu quả vô cùng nặng nề, trước hết là cho hai nước.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP của Ukraine năm ngoái giảm hơn 30%, trong khi tăng trưởng kinh tế của Nga cũng giảm 2,1.
Theo số liệu Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc công bố vào tháng 1 vừa qua, hơn 18.000 người đã thiệt mạng và 7,9 triệu người.
tổng sản phẩm quốc nội gdp của ukraine năm ngoái giảm hơn ba mươi trong khi tăng trưởng kinh tế của nga cũng giảm hai chín triệu người